Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 quận Ba Đình, thành phố Hà Nội thông báo.
Tất cả những người từng đến một số địa điểm sau nhanh chóng liên hệ với cơ quan y tế.
Cụ thể, quán bún ốc số 19 Kim Mã Thượng từ 11 h ngày 28 tháng 10 đến 9 h ngày 2 tháng 11.
Ngân hàng Đông Á, địa chỉ số 3A Láng Hạ từ 15 h đến 17 h ngày 29 tháng 10.
Quán phở gà số 8 Nguyễn Đình Thi từ 7 h 30 đến 9 h sáng ngày 30 tháng 10.
Ocean Golf tầng 2, số 559 Kim Mã từ 10 h đến 11 h và từ 16 h đến 17 h ngày 30 tháng 10.
Quán cà phê số 100 Vạn Phúc, Liễu Giai từ 20 h đến 22 h ngày 30 tháng 10.
Xích Bia 68 Nguyên Hồng từ 11 h đến 13 h ngày 31 tháng 10.
Phở gà số 61 phố Đào Tấn từ 8 h đến 9 h ngày 1 tháng mười một.
Nhà 1 trên 101 Đào Tấn, 72B Thủ Lệ từ ngày 15 tháng 10 đến ngày 2 tháng 11.
Tất cả những người từng đến các địa điểm trên tự cách ly tại nhà và liên hệ ngay với trạm y tế gần nhất.
hoặc trung tâm y tế quận ba đình khoa kiểm soát dịch bệnh số điện thoại hai trăm bốn mươi ba tám trăm bốn mươi ba hai nghìn một trăm mười ba
Hoặc gọi điện thoại đến CDC Hà Nội số 0969 082 115 hoặc số.